Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết, trạm Cảnh sát Giao thông Madaway vừa bắt một đối tượng trộm xe đang trên đường tẩu thoát về hướng Đồng Nai.
Trước đó vào chiều ngày 28 tháng 4, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng nhận được thông tin trao đổi nghiệp vụ về một vụ trộm cắp xe máy xảy ra trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Nghi phạm đang trên xe ô tô khách bỏ trốn đi qua địa bàn huyện Đạ Huoai.
Đến khoảng 17 h 30 phút chiều cùng ngày, lực lượng công an đã tiếp cận khống chế được đối tượng Lê Chi, có quốc tịch Campuchia, khi đối tượng này đi qua thị trấn Đạ Mri, huyện Đạ Hoai.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đã bàn giao đối tượng cho cơ quan công an để tiếp tục bàn giao cho công an thành phố Đà Lạt điều tra xử lý.